Bản tin hôm nay thứ năm ngày 26 tháng 5 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Hoàn thiện hành lang pháp lý, nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tích cực phối hợp, chủ động triển khai tốt các phương án kế hoạch.
Công an các tỉnh Tây Nguyên và vùng phụ cận đã và đang đấu tranh hiệu quả với hoạt động phục hồi phun rô, tin lành Đề Ga.
Trong phần tin quốc tế, ít nhất 16 người đã thiệt mạng trong các vụ đánh bom tại Afghanistan.
Mở đầu là một số tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Minh Trung, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng chí Đinh Quý Nhân.
Nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Bình, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Đồng chí Lê Minh Trung với chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Bí thư Đảng đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thiếu tu dưỡng, rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương, vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Vi phạm của đồng chí Lê Minh Trung gây dư luận xấu trong xã hội, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức đảng, cơ quan nhà nước và của đảng viên.
Đồng chí Đinh Quý Nhân trong thời gian giữ chức vụ tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương, quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý làm trái các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc tuyển dụng viên chức.
Vi phạm của đồng chí Đinh Quý Nhân gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Ngành giáo dục tỉnh Quảng Bình và của đảng viên.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm, theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Lê Minh Trung.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Đinh Quý Nhân. Đề nghị các cơ quan chức năng xử lý kỷ luật về hành chính.
Theo đúng quy định đối với các cá nhân bị kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc sáng nay sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật cảnh sát cơ động, Quốc hội đã tiến hành thảo luận ở hội trường về nội dung này.
Qua thảo luận, các đại biểu bày tỏ nhất trí cao với báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời cho rằng ban soạn thảo đã rất nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội, chuyên gia, nhà khoa học để chỉnh sửa dự thảo luật.
So với dự thảo luật cảnh sát cơ động trình tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 thì dự thảo luật lần này đã đầy đủ hơn, khoa học hơn.
Nhất là đã bổ sung thêm một số quy định nhằm cụ thể hóa hơn những nhiệm vụ quyền hạn của cảnh sát cơ động. Tôi nhận thấy trong thực tế hiện nay, các loại phương tiện bay siêu nhẹ được sử dụng rất rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội và chính điều này cũng tiềm ẩn nguy.
Đe dọa, gây mất an ninh, mất an toàn các mục tiêu bảo vệ. Cho nên để đảm bảo cơ sở pháp lý để cảnh sát cơ động chủ động ngăn chặn, vô hiệu hóa tàu bay không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ.
Trong trường hợp các phương tiện này trực tiếp tấn công, xâm phạm hoặc đe dọa tấn công, xâm phạm mục tiêu bảo vệ của cảnh sát cơ động thì chúng ta quy định trong luật là phù hợp.
Các đại biểu cũng bày tỏ nhất trí về quy định cảnh sát cơ động có quyền yêu cầu cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp sơ đồ thiết kế công trình, trụ sở, nhà ở, phương tiện.
Trừ công trình quốc phòng, khu vực quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng và được vào cơ quan, tổ chức, cá nhân giải cứu con tin, trấn áp khủng bố. Một trong những nhiệm vụ chính của cảnh sát cơ động là chống khủng bố và để đáp ứng yêu cầu tác chiến khi có tình huống xảy ra mà nó diễn ra.
Của các cơ quan hay là tại nhà riêng thì cá nhân cảnh sát thì cảnh sát cơ động cần được cung cấp sơ đồ thiết kế của công trình, trụ sở nhà ở. Nếu như mà chúng ta không quy định cái điều này ở trong luật thì cảnh sát cơ động rất khó hoàn thành nhiệm vụ. Bởi vì tôi thấy là trên thực tế có rất nhiều vụ bắt cóc, giam giữ con tin, nhiều vụ khủng bố đã xảy ra ở trụ sở cơ quan, ở chỗ ở của cá nhân.
Đề nghị ban soạn thảo bỏ cái từ yêu cầu, vì nếu nói yêu cầu mà người ta không thực hiện thì không ý nghĩa gì, mà điều này là điều ghi là quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Tôi đề nghị sửa lại như sau. Cơ quan tổ chức cá nhân phải cung cấp sơ đồ thiết kế của công trình, trụ sở, nhà ở.
Trừ công trình quốc phòng, khu quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng để giải cứu con tin, trấn áp khủng bố, đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tôi nói ví dụ cứu hộ cứu nạn, bây giờ một cái nhà cháy, bây giờ mấy chục nạn nhân ở trên, thế bây giờ cảnh sát cơ động đã di động đến nhanh rồi mà lại cần chờ lực lượng nào nữa, lại phải chờ ông cứu hộ cứu nạn chuyên ngành à?
Thì lúc đấy thậm chí không cung cấp thì còn phải phá cửa luôn.
chứ lúc đấy còn chờ lúc đấy mà người ta không cung cấp cái sơ đồ thì cảnh sát cơ động làm sao cứu được

Thẩm tra dự án luật thanh tra sửa đổi. Còn vào chiều nay thảo luận tại tổ về dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng xã hội hóa cao sinh ra lạm dụng khoa học công nghệ, lạm dụng kỹ thuật cao, vô tình làm giảm hiệu lực hiệu quả của y tế cơ sở, đẩy hết lên tuyến trên, làm áp lực lên tuyến trên.
Và nếu không thanh tra, kiểm tra, giám sát kỹ lưỡng sẽ dễ xảy ra sai phạm, tiêu cực trong khám chữa bệnh.
Thảo luận tại tổ về luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh đây là một trong những dự án luật quan trọng, nhất là coi giai đoạn dịch bệnh COVID-19 vừa rồi, Quốc hội phải ban hành nghị quyết 30 về tình huống chưa được quy định trong luật hiện hành.
Về giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, hiện nay có các cơ sở khám chữa bệnh công lập, cơ sở khám chữa bệnh xã hội hóa tư nhân nhưng là doanh nghiệp xã hội, cơ sở khám bệnh chữa bệnh tư nhân hoàn toàn vì mục đích lợi nhuận. Chủ tịch Quốc hội yêu cầu cần phải có cơ chế ứng xử khác nhau cho ba loại hình này, làm rõ vai trò quản lý nhà nước. Có ý nói rằng là đối với những cái cơ sở khám chữa bệnh tư nhân đấy mà, thì để cho tư nhân hoàn toàn định giá thì tôi nghĩ là cái này.
Các đại biểu nhấn mạnh, vai trò của thanh tra cấp huyện rất quan trọng vì không chỉ thực hiện chức năng thanh tra mà còn có trách nhiệm giúp Ủy ban Nhân dân huyện thực hiện quản lý nhà nước về công tác thanh tra, Đối với thanh tra bộ và thanh tra bộ, theo quan điểm của tôi thì để thực hiện đúng nguyên tắc chỉ giao cho một cơ quan chủ trì thực. tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Những kết quả đạt được là cơ sở để ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, có ý nghĩa quan trọng cả về lý luận và thực tiễn, phục vụ công tác đảm bảo an ninh dân tộc, tôn giáo trên cả nước.
Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khi dự hội nghị tổng kết công tác đấu tranh xóa bỏ tà đạo Hà Mòn trên địa bàn tỉnh Kon Tum vào ngày hôm nay.
Dự hội nghị có đồng chí Dương Văn Trang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Kon Tum.
dự hội nghị có điều chí dương văn trang ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh hội đồng nhân dân tỉnh con tôm vào ngày hôm nay
dự hội nghị có điều chí dương văn trang ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh hội đồng nhân dân tỉnh con tôm vào ngày hôm nay
dự hội nghị có điều chí dương văn trang ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh con tôm vào ngày hôm nay
dự hội nghị có điều chí dương văn trang ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh hội đồng nhân dân tỉnh con tôm vào ngày hôm nay